Công an tỉnh An Giang cho biết vừa phối hợp với các lực lượng chức năng triệt phá thành công đường dây số đề.
Và cá độ bóng đá quy mô lớn tồn tại nhiều năm trên địa bàn tỉnh An Giang và Đồng Nai.
Tạm giữ hình sự nhiều đối tượng liên quan về hành vi đánh bạc.
Gần 250 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh An Giang đã tiến hành đồng loạt khám xét khẩn cấp 18 địa điểm.
Trên địa bàn thành phố Châu Đốc và huyện Châu Phú, cùng một địa điểm tại tỉnh Đồng Nai.
Tại nơi ở của 22 đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ hơn 2,6 tỷ đồng, 38 điện thoại di động.
Hai xe ô tô cùng nhiều máy in, máy tính, tài liệu khác có liên quan đến hành vi đánh bạc.
Mặc dù chỉ trên một đoạn đường quốc lộ với bán kính chưa đầy 50 m, cả hai bên đường.
Từ sáng đến giờ thì lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra, khám xét và thu giữ rất nhiều tang vật.
Liên quan đến nhiều đối tượng tổ chức lô đề. Điều đó cho thấy mức độ nghiêm trọng của vụ việc.
Ảnh hưởng lớn đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Châu Đốc nói riêng, tỉnh An Giang nói chung.
Ngay sau khi khám xét, nhiều đối tượng đã ra đầu thú. Bước đầu đã tạm giữ hình sự 7 đối tượng.
Gồm Hoàng Thị Nguyệt, Trần Vũ Linh, Hà Diệu Thọ, Lê Thị Lược, Phạm Thị Thanh Xuân, Trần Thị Hơn.
Và Huỳnh Bích Liễu cùng trú tại thành phố Châu Đốc. Đây là đường dây số đề cá độ bóng đá có quy mô lớn.
Phạm vi hoạt động trải rộng ở nhiều tỉnh thành trong thời gian dài.